Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố vừa tổng kết việc thí điểm triển khai thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.
Sau một năm triển khai tại 5 quận huyện và 10 phường xã thị trấn cho thấy.
Các cơ sở kinh doanh đã tuân thủ những quy định về an toàn thực phẩm, có những biến chuyển tích cực.
Cụ thể các đoàn thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm, nhất là các đoàn thanh tra tuyến phường xã.
Đã mạnh dạn triển khai chuyển đổi từ kiểm tra nhắc nhở sang tiến hành thanh tra.
Và xử lý vi phạm theo đúng quy định của pháp luật, thể hiện tính răn đe nghiêm khắc.
Trong quá trình thanh kiểm tra và xử lý vi phạm, qua đó nâng cao nhận thức và ý thức.
Của các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Kết quả thanh tra chuyên ngành 1.377 cơ sở sản xuất, kinh doanh thực phẩm.
Chỉ có 578 cơ sở thực hiện đúng quy định về bảo đảm an toàn thực phẩm, chiếm 42.
Và có tới 799 cơ sở vi phạm, chiếm 58% tổng số cơ sở thanh tra, tổng số tiền phạt là hơn 2,2 tỷ đồng.
Thanh tra đã có tác dụng nâng cao ý thức của các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Trong việc tuân thủ quy định an toàn thực phẩm.
Trong thời gian tới, thành phố sẽ xây dựng phường xã điểm kinh doanh thức ăn đường phố hợp vệ sinh.
Liên kết với một số tỉnh thành cung cấp nguồn thực phẩm đảm bảo chất lượng, kiểm soát chặt chẽ.
Truy xuất nguồn gốc xuất xứ sản phẩm, đồng thời có sự tham gia của cả hệ thống chính trị và người dân.
Trong đó vai trò của Mặt trận Tổ quốc các cấp, các tổ chức đoàn thể trong việc phát hiện.
Giúp đỡ cơ quan quản lý kịp thời, đẩy lùi vấn nạn thực phẩm bẩn, thực phẩm không rõ nguồn gốc.